Từ khoảng đêm nay không khí lạnh sẽ được bổ sung yếu.
Nên nền nhiệt độ tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có phần giảm nhẹ.
Giao động ở mức là 12 hai mươi ba độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Đợt không khí lạnh lần này không gây mưa.
Nên đáng lưu ý nhất chỉ là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm.
Người dân cần chủ động hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng phổ biến chỉ có mưa vài nơi, đêm và sáng sớm trời rét đậm, rét hại.
Và có sương mù nhẹ giải rác.
Cùng với đó, nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ chỉ còn ở mức là 11 hai mươi ba độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Đi sâu vào khu vực Trung Bộ, từ hôm nay đến ngày mùng 7.
Do ảnh hưởng của nhiễu động gió kết hợp với sự hoạt động của không khí lạnh rồn xuống.
Nên tại các tỉnh từ Quảng Trị đến khu vực Thừa Thiên Huế vẫn có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Lượng mưa phổ biến ở mức là từ 40 đến 80 mm, có nơi là trên 120 mm.
Người dân trên khu vực cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất cũng như là ngập úng nguy hiểm.
Sau đó từ ngày mùng 8 thì mưa có xu hướng giảm dần.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong 2 ngày tới.
Cũng có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Với lượng mưa đạt được là 100 hai trăm linh mm, có nơi là trên 250 mm.
Mưa lớn rồn rập nên người dân hết sức cảnh giác với lũ quét, xa lở đất cũng như là ngập úng.
Và cũng từ ngày mùng 8 thì mưa sẽ giảm dần trên khu vực.
Còn về nhiệt độ, do có mưa nên mức nhiệt tại đây chưa tăng cao.
Giao động ở mức là 18 đến 30 độ.
Từ hôm nay đến ngày mùng 7, ở khu vực phía đông của Tây Nguyên.
Cũng có mưa vừa, cục bộ có mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Phần còn lại của khu vực Tây Nguyên thì có mưa nhưng lượng mưa không quá nhiều.
Còn về nhiệt độ tại đây đạt ở mức là 15 đến 28 độ.
Tại khu vực Nam Bộ, mưa tập trung chính từ chiều hôm nay đến ngày mai.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa đạt được ở mức là từ 40 70 mm trên một đợt.
Có nơi cao hơn.
Do có mưa nên nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ, phổ biến ở mức là.
từ ngày mùng bảy thì mưa giảm dần nên nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng trở lại